Nhất cái việc là thu phí tự động thì có như vậy thì nó mới giảm được ách tắc. Với lại là một vấn đề quan trọng hơn là cái minh bạch cái nguồn thu. Tại kỳ họp Quốc hội thứ 8 đang diễn ra, thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Trong đó vấn đề chính phủ chia sẻ rủi ro với các doanh nghiệp đã được nhiều đại biểu đề cập.
Tuy nhiên, các ý kiến cho rằng các rủi ro khi được chia sẻ phải là rủi ro bất khả kháng, khách quan.